Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang Nguyễn Việt Trí và 17 bị can khác trong vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính 253 tỷ đồng xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu, Tổng 68, công ty Trung Hậu 68 và các đơn vị có liên quan.
Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang bị khởi tố tội nhận hối lộ.
Công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được UBND tỉnh An Giang cấp phép khai thác tổng khối lượng hơn 1,53 triệu mét khối cát để cung cấp cho 4 công trình.
Lợi dụng giấy phép khai thác khoáng sản được cấp, Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc đã chỉ đạo nhân viên và thuê các đối tượng liên quan tổ chức khai thác hơn 4,78 triệu mét khối cát.
Vượt trữ lượng được cấp phép hơn 3,2 triệu mét khối, có giá trị tạm tính khoảng 253 tỷ đồng.
Số lượng cát được khai thác trên không được ghi vào sổ sách và không được nộp nghĩa vụ tài chính.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và người có liên quan để mở rộng điều tra, làm rõ vụ án, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Không chỉ tàng trữ trái phép chất ma túy, Nguyễn Bé Tâm, chú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Còn tàng trữ trái phép hai khẩu súng. Tâm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an thành phố Sóc Trăng bắt quả tang.
Qua công tác nắm tình hình và tin báo của quần chúng nhân dân, vào chiều ngày 15 tháng 8, lực lượng công an kiểm tra căn nhà trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh thuộc phường 6 thành phố Sóc Trăng.
Qua đó phát hiện Nguyễn Bé Tâm đang tàng trữ hai khẩu súng, 38 viên đạn, một gói ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng mà đối tượng khai là ma túy, cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ các tăng vật, đồng thời đưa đối tượng về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia vừa được Công an tỉnh Lạng Sơn chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá thành công, bước đầu xác định số tiền lừa đảo trên 52 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Hoàng Phi Long ở Lạng Sơn nhưng.
Cư trú, làm việc tại Campuchia, Long đã chỉ đạo Vi Văn Tùng và 16 đối tượng thuê nhà, tuyển nhân viên làm việc tại Lạng Sơn cũng như điều hành nhóm đối tượng tại nhiều địa phương khác với thủ đoạn là giả danh nhân viên tập đoàn Panasonic, hướng dẫn khách hàng nạp tiền, thực hiện nhiệm vụ trên trang web giả mạo do các đối tượng lập ra để hưởng phần trăm hoa hồng.
Khi khách nạp tiền, các đối tượng dùng nhiều lý do khác nhau buộc khách hàng nạp thêm số tiền lớn hơn vào các tài khoản đối tượng cung cấp, sau đó chiếm đoạt tiền.
Ngày 19 tháng 7, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Hoàng Phi Long cùng 15 đối tượng. Qua đấu tranh đã làm rõ, từ tháng 2 năm 2023, Long sang Campuchia câu kết với hai đối tượng người Việt Nam hiện đang trốn ở Campuchia, tổ chức lập ra đường dây chuyên lừa đảo.
Các đối tượng đã sử dụng 18 tài khoản ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 1.500 người tại Việt Nam, số tiền lừa đảo khoảng 52,2 tỷ đồng.
Với hành vi phát tán tờ.
Rơi chứa link dẫn mã QR để vào các trang web đồi trụy với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hai đối tượng vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Sau khi kiểm tra thì Công an tỉnh Lâm Đồng xác định các trang web trong tờ rơi đều có chứa mã độc để lấy mật khẩu tài khoản ngân hàng. Do đó, Công an tỉnh Lâm Đồng khuyến cáo tới người dân không tò mò truy cập vào đường link trong tờ rơi để tránh rủi ro mất tiền trong tài khoản.
Đây là tang vật mà Công an tỉnh Lâm Đồng thu được khi bắt quả tang, ngăn chặn hai đối tượng có hành vi phát tán tờ rơi quảng cáo dạng card visit có chứa link, mã QR code dẫn tới trang web có chứa mã độc nhằm thu thập thông tin, đánh cắp tài khoản ngân hàng của người truy cập nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, qua phản ánh của người dân về việc có nhóm đối tượng đi xe máy chạy dọc các đường phố đến các bãi xe ô tô ở quảng trường Lâm Viên, trung tâm hành chính tỉnh Lâm Đồng.

Tháng 8, Công an Tp Hcm đã tổ chức hội nghị đối thoại trực tiếp về thủ tục hành chính, giải quyết thủ tục hành chính năm 2022.
Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh cùng 40 doanh nghiệp, cơ sở lưu trú dự hội nghị.
Hội nghị đã ghi nhận nhiều lượt ý kiến nêu những vướng mắc, kiến nghị trong giải quyết thủ tục hành chính ở cơ sở như.
Quản lý xuất nhập cảnh, cấp quản lý căn cước công dân, phòng cháy, chữa cháy, quản lý ngành nghề đầu tư.
Kinh doanh có điều kiện về an ninh, trật tự, công tác đăng ký, quản lý phương tiện giao thông đường bộ.
Nhất là các thủ tục liên quan đến đăng ký, cấp biển số xe ô tô, xe mô tô, xe gắn máy cho công dân.
Theo thông tư số 15 của Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Trần Đức Tài khẳng định việc đối thoại trực tiếp và giải quyết thủ tục hành chính.
Giữa công an với các cơ quan, doanh nghiệp, tổ chức và nhân dân là cấp thiết và phù hợp.
Qua đó, góp phần giúp công tác giải quyết thủ tục hành chính của lực lượng công an được hiệu quả hơn.
Người dân sẽ hài lòng hơn và đẩy mạnh thực hiện chuyển đổi số.
Thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Tp Hcm.
Thành phố có gần 1 triệu xe ô tô, gần 8 triệu xe mô tô và khoảng 1.000 phương tiện đăng ký mới mỗi ngày.
Do đó, các quy định mới về cấp thu hồi đăng ký biển số xe đang rất được.
Đông đảo người dân quan tâm.
Anh Bùi Anh Khoa cảm thấy khá hài lòng với biển số xe ô tô mà anh mới bấm.
Anh cho biết điều khiến anh vui hơn chính là biển số mới này sẽ đi theo mã định danh của anh luôn.
Chứ không còn là chuyện bán xe kèm theo biển số.
Mình cảm thấy rất là may mắn khi mà trải nghiệm mà để mà mình bấm ra được một cái biển số với cái số đẹp như vậy.
Coi như là niềm vui của mình được nhân đôi khi mình có thể giữ mãi được cái biển số này cùng với mình.
Quy định mới là niềm vui với nhiều người dân.
Tuy nhiên với những người buôn bán xe cũ.
Nhất là xe có biển số đẹp thì không hào hứng với quy định mới vì sẽ khó kinh doanh hơn.
Từ ngày 15 tháng 8 trở đi, khi người dân chuyển nhượng phương tiện sẽ phải giữ lại biển số xe của mình.
Trừ trường hợp trúng đấu giá biển số áp dụng cho xe ô tô.
Trường hợp chuyển quyền sở hữu xe kèm theo biển số xe trúng đấu giá.
Thì chủ xe nộp hồ sơ và làm thủ tục thu hồi.
Chủ xe không phải nộp lại biển số xe trúng đấu giá nhưng phải nộp bản sao chứng từ.
Chuyển quyền sở hữu xe và xuất trình bản chính để đối chiếu.
Chứng từ chuyển quyền sở hữu phải thể hiện rõ nội dung chuyển quyền sở hữu xe kèm theo biển số trúng đấu giá.
Tổ chức cá nhân đã nhận chuyển quyền sở hữu xe kèm theo biển số xe trúng đấu giá.
Không được tiếp tục chuyển quyền sở hữu xe kèm theo biển số xe trúng đấu giá cho tổ chức cá nhân khác.
Số đẹp thì chắc chắn người ta không bỏ rồi, người ta sẽ sang tên cái gì đó về tên người ta.
Thì người ta sẽ yên tâm hơn, người ta đi sở hữu cái biển số đó.
Còn không thì vẫn cứ ủy quyền, cũng như đó là ủy quyền lại.
Là 10 năm, 20 năm thì giữa hai bên thỏa thuận với nhau.
Cũng trong thông tư 24, việc đăng ký xe có thêm các điểm mới.
Vừa mở rộng đối tượng, vừa có tính tạo thuận lợi cho người dân.
Cụ thể, đối tượng đăng ký được nới rộng như 15 tuổi cũng có thể đứng tên giấy tờ xe.
Hay người dân tạm trú cũng có thể đăng ký xe.
Trong cái thông tư mới, người dân được đăng ký xe tại cái nơi tạm trú mà người ta đang ở.
Còn trước đây là người dân là phải về cái nơi mà thường trú.
Nhiều khi thì có những người dân người ta hộ khẩu người ta ở những cái tỉnh mà.
Người ta vô Nam người ta làm thì mà người ta hộ khẩu ở ngoài Bắc.
Thì chi phí đi lại rất là tốn kém.
Có 203 trong tổng số 244 bác sĩ tham dự ngày hội việc làm đầu tiên.
Của Sở Y tế tp hcm.
Minh đã được chọn làm nơi làm việc thích hợp.
Đáng nói là 18 bác sĩ chọn y tế cơ sở thuộc 13 trung tâm y tế quận, huyện.
Bác sĩ chọn bệnh viện tuyến huyện làm nơi làm việc lâu dài.
Theo đó, 18 bác sĩ chọn y tế cơ sở làm nơi làm việc lâu dài.
Thuộc 13 trung tâm y tế quận, huyện.
Chín bác sĩ chọn bệnh viện tuyến quận.
Bác sĩ chọn bệnh viện tuyến tỉnh thuộc 25 bệnh viện đa khoa, chuyên khoa thành phố.
Hai bác sĩ chọn Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Một bác sĩ chọn trung tâm giám định y khoa.
Trong số 64 cơ sở y tế công lập tham gia tuyển dụng.
Thì có 51 cơ sở tuyển được bác sĩ theo đúng vị trí việc làm mà đơn vị cần bổ sung.
Nhiều nhất là Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức với 21 bác sĩ.
Bệnh viện phục hồi chức năng và bệnh nghề nghiệp với 20 chỉ tiêu.
Tại Ngày hội Việc làm, có 13 cơ sở chưa tuyển được bác sĩ do các ứng viên không đăng ký.
Các cơ sở chưa tuyển dụng được bác sĩ trong ngày hội việc làm.
Là Trung tâm cấp cứu 115, Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình.
Bệnh viện quận 4, Bệnh viện huyện Củ Chi và 9 trung tâm y tế quận huyện khác.
Trong 3 ngày 6, 7 và ngày 8 tháng 10 tại Dinh Độc Lập Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ diễn ra chuỗi hoạt động du lịch trong khuôn khổ lễ hội nghệ thuật hương vị.
Taste of Saigon mùa đầu tiên.
Lễ hội sẽ có không gian trung tâm.
Dành cho 55 gian hàng giới thiệu ẩm thực từ nhiều nền văn hóa.
Sự kiện sẽ có sự tham dự của các cơ quan ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam.
Bao gồm lãnh sự văn phòng đại diện của các quốc gia vùng lãnh thổ.
Có nền nghệ thuật ẩm thực đặc sắc như Mỹ, Pháp, Ý, Ấn Độ, Nhật Bản.
Với mục tiêu hướng đến nghệ thuật, tạo không gian trải nghiệm sống gần gũi thiên nhiên môi trường.
Thì giữa khuôn viên Dinh Độc Lập sẽ có những khu vực để người tham dự.
Giới trẻ trải nghiệm các hoạt động nghệ thuật ẩm thực.
Đặc biệt là khu vực Art Space với không gian dự kiến là Mirror Sense.
Sẽ là điểm thu hút giới trẻ đến tham dự tìm hiểu về lịch sử văn hóa thành phố.
Lễ hội nghệ thuật hương vị Taste of Saigon mùa đầu tiên mở cửa miễn phí đến công chúng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa chính thức mở cửa triển lãm mỹ thuật mang tên Mộng Viễn Đông.
Đây được xem là một trong những triển lãm nghệ thuật Đông Dương quy mô lớn nhất tại Việt Nam.
Tiếp nối thành công của triển lãm lần đầu tiên của Sotheby's tại Việt Nam vào mùa hè năm 2022.
Hồn xưa bến lạ thu hút hàng ngàn khách tham quan trong nước và quốc tế.
Thì năm nay Sotheby mang trở lại công chúng Việt Nam và giới mộ điệu hội họa.
Triển lãm mang tên Mộng Viễn Đông.
Mươi tác phẩm lần đầu tiên công bố là một câu chuyện xuyên suốt.
Của những họa sĩ châu Âu đã du hành tại Đông Dương.
Cũng như tác phẩm của hiệu trưởng và những giáo sư từng giảng dạy.
Tại trường Cao đẳng Mỹ thuật Đông Dương.
Triển lãm giới thiệu gần 60 tác phẩm được tuyển chọn từ 200 tác phẩm của hơn 20 họa sĩ.
Công chúng sẽ được thưởng thức những tác phẩm mang nội dung về vùng đất và con người.
Ở xứ sở Đông Dương chưa từng ra mắt công chúng Việt Nam.
Của các giáo sư trường mỹ thuật Đông Dương và lứa họa sĩ du hành từ Pháp.
Thưa quý vị, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố giám đốc.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang Nguyễn Việt Trí và 17 bị can khác.
Trong vụ án khai thác cát vượt chữ lượng cấp phép, thu lời bất chính 253 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68, công ty Trung Hậu 68 và các đơn vị có liên quan.
Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang bị khởi tố tội nhận hối lộ.
Công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được UBND tỉnh An Giang cấp phép.
Khai thác tổng khối lượng hơn 1,53 triệu mét khối cát để cung cấp cho bốn công trình.
Lợi dụng giấy phép khai thác khoáng sản được cấp, Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng giám đốc.
Đã chỉ đạo nhân viên và thuê các đối tượng liên quan tổ chức khai thác hơn 4,78 triệu mét khối cát.
Vượt chữ lượng được cấp phép hơn 3,2 triệu mét khối, có giá trị tạm tính khoảng 253 tỷ đồng.
Số lượng cát được khai thác trên không được ghi vào sổ sách và không được nộp nghĩa vụ tài chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội.
Của các bị can và người có liên quan để mở rộng điều tra làm rõ vụ án, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia.
Vừa bị Công an tỉnh Lạng Sơn chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an triệt phá thành công. Bước đầu xác định số tiền lừa đảo là trên 52 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Hoàng Phi Long ở Lạng Sơn nhưng cư trú làm việc tại Campuchia.
Long đã chỉ đạo Vi Văn Tùng và 16 đối tượng thuê nhà tuyển nhân viên làm việc tại Lạng Sơn.
Cũng như điều hành nhóm đối tượng tại nhiều địa phương khác với thủ đoạn như giả danh nhân viên tập đoàn Panasonic.
Hướng dẫn khách hàng nạp tiền, thực hiện nhiệm vụ trên trang web giả mạo do các đối tượng lập ra để hưởng phần trăm hoa hồng.
Khi khách nạp tiền, các đối tượng dùng nhiều lý do khác nhau buộc khách hàng phải nạp thêm số tiền lớn hơn.
Vào các tài khoản đối tượng cung cấp, sau đó chiếm đoạt tiền.
Vào ngày 19 tháng 7, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Hoàng Phi Long cùng 15 đối tượng.
Qua đấu tranh làm rõ, từ tháng 2 năm 2023, Long sang Campuchia câu kết với hai đối tượng người Việt Nam.
Hiện đang lẩn trốn tại Campuchia, tổ chức lập ra đường dây chuyên lừa đảo.
Các đối tượng đã sử dụng 18 tài khoản ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 1.500 người tại Việt Nam.
Số tiền lừa đảo là khoảng 52,2 tỷ đồng.
Thưa quý vị.
Hiện nay các mạng xã hội đang áp dụng ba hình thức xác thực người dùng phổ biến.
Đó là xác thực bằng email, số điện thoại di động và căn cước công dân hay chứng minh thư nhân dân.
Và trong đó thì số mạng xã hội trong nước xác thực người dùng bằng số điện thoại là 30.
Bằng email là 30% hoặc chọn một trong hai hình thức là 40%.
Song mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa đưa ra đề xuất quy định xác thực tài khoản người dùng mạng xã hội qua số điện thoại di động.
Và đây là nội dung trong dự thảo nghị định thay thế về quản lý, cung cấp.
Sử dụng dịch vụ internet và thông tin trên mạng.
Đang được bộ này lấy ý kiến góp ý.
Cũng giống như nhiều người trẻ hiện nay.
Chị Nguyễn Khánh Huyền hiện đang có vài tài khoản cá nhân ở các mạng xã hội khác nhau.
Trong quá trình tham gia, chị nhận thấy không ít người đã lợi dụng việc ẩn danh trên các mạng xã hội.
Để đăng tải thông tin sai lệch gây hoang mang dư luận.
Vì vậy, chị Huyền rất đồng tình với đề xuất mới này.
Việc mà xác thực tài khoản trên mạng xã hội bằng số điện thoại theo mình.
Thì sẽ khiến cho mỗi người khi mà có quyết định gì.
Bất kỳ một nội dung gì lên mạng xã hội thì đều.
Thì đều sẽ cân nhắc nhiều hơn và ý thức được trách nhiệm của mình.
Còn chị Hà Phương Mai thì đã thực hiện việc xác thực tài khoản mạng xã hội bằng số điện thoại từ lâu.
Nên chị cũng ủng hộ việc này.
Chị Mai hy vọng các đơn vị cung cấp nền tảng mạng xã hội.
Sẽ đảm bảo cam kết bảo vệ dữ liệu người dùng.
Mình nghĩ là cái việc.
Định danh tài khoản mạng xã hội bằng số điện thoại.
Thì cũng không phải là cái vấn đề gì quá lớn về cái mặt dữ liệu cá nhân.
Bởi vì là khi mà sử dụng Facebook hay là những cái tài khoản mạng xã hội khác.
Thì cái việc xác thực tài khoản, xác thực số điện thoại sẽ giúp em.
Ví dụ như em hay quên mật khẩu.
Thì em sẽ lấy lại được mật khẩu nhờ số điện thoại.
Hoặc là Facebook nó có cái chế độ bảo mật hai lớp.
Thì nó sẽ giúp mình có thể là bảo mật hai lớp thông qua cái số điện thoại đấy.
Thì nó sẽ khiến mình an tâm hơn. Hiện nay, người dùng đang chuyển dần sang sử dụng điện thoại thông minh.
Vì vậy, đề xuất xác thực tài khoản mạng xã hội bằng số điện thoại di động.
Được đánh giá là phù hợp với thực tế và thuận tiện cho người dùng.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức trách nhiệm của người dùng.
Việc này còn giúp loại bỏ các tài khoản ảo nhằm các mục đích xấu.
Và hạn chế tình trạng lừa đảo trực tuyến hiện nay.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt là trong thời gian gần đây.
Thì chúng tôi cũng liên tục nhận được các cái yêu cầu về xác minh các cái.
Tài khoản trên các mạng xã hội của các cơ quan điều tra.
Liên quan đến các vụ lừa đảo ở khắp các tỉnh thành.
Và xuất phát từ các cái nhu cầu thực tế về quản lý.
Cũng như là nhu cầu của người dân.
Cần phải quản lý chặt đối với các cái tài khoản mạng xã hội.
Vậy là chúng tôi cũng đề xuất.
Cần phải có quy định về xác thực người dùng.
Để tạo thuận lợi cho các cơ quan chức năng.
Giám sát, phát hiện.
Và xử lý các hành vi vi phạm.
Hiện nay, nhiều quốc gia trên thế giới đã đưa ra quy định.
Về việc xác thực tài khoản mạng xã hội.
Và đa phần các mạng xã hội trong và ngoài nước.
Đều đã yêu cầu xác thực bằng số điện thoại người dùng.
Việc bổ sung quy định này sẽ cụ thể hóa hình thức này.
Và tạo sự đồng bộ trong việc xác thực người dùng.
Trên các mạng xã hội.
Chúng ta sẽ phải nhanh chóng hoàn thiện.
Những cái quy định, những cái tiêu chuẩn, những cái quy tắc.
Bởi vì là chúng ta có thể có một cái chủ trương như vậy.
Tuy nhiên thì khi mà.
Ứng dụng vào các cái hoạt động thực tế trên mạng xã hội.
Thì nó sẽ có rất nhiều các vấn đề phát sinh.
Và chúng ta cần phải có những cái quy định hết sức là cụ thể.
Để hướng dẫn người sử dụng.
Cũng như là những cái nhà cung cấp dịch vụ.
Có thể tuân theo.
Cái thứ hai nữa là chúng ta sẽ phải.
Có việc triển khai các cái giải pháp kỹ thuật.
Trong đó sẽ đặc biệt là ứng dụng các cái trí tuệ nhân tạo.
Để phát hiện các vi phạm.
Những cái hành vi mà có dấu hiệu.
Mà xâm hại trực tiếp đến những người sử dụng khác.
Có thể thấy.
Các mạng xã hội hiện nay đã trở thành một xã hội thu nhỏ.
Không chỉ phản ánh mọi khía cạnh của đời sống thực.
Mà còn có thể tạo ra những tác động không nhỏ.
Đến cuộc sống thực.
Và việc xác thực tài khoản mạng xã hội.
Sẽ là một cơ sở để xây dựng mạng xã hội lành.
Mạnh hơn, an toàn hơn.
Một đối tượng mua bán.

Trên đường đi tiêu thụ.
Thì bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
theo đó vào ngày mười ba tháng tám
Tại khối 1 thị trấn Hưng Nguyên.
Hưng Nguyên, tổ công tác công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Cao Kỳ.
Sinh năm 1995, trú tại Con Tum.
Về hành vi mua bán hàng cấm là pháo nổ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Nhiều bao tải bên trong chứa gần 164 kg pháo nổ.
Tất cả số pháo trên.
Được đối tượng Kỳ mua từ.
Một đối tượng không rõ tên địa chỉ.
Sau đó vận chuyển từ Con Tum.
Về thành phố Vinh, Nghệ An để bán kiếm lời.
Tuy nhiên khi đi đến địa phận huyện Hưng Nguyên.
Thì bị công an huyện Hưng Nguyên phát hiện và bắt giữ.
Xin được tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa có tờ trình.
Gửi Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà.
Về việc tiếp thu các ý kiến với dự thảo.
Sửa đổi Nghị định 111 của Chính phủ.
Về phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Với nhiều chính sách ưu đãi mới được đề xuất.
Với khoảng.

Doanh nghiệp có dự án sản xuất sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Thuộc danh mục sản phẩm công nghiệp hỗ trợ ưu tiên phát triển.
Sẽ được hưởng các ưu đãi.
Gồm ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Vì vậy, Bộ Công Thương đã cấp 206 giấy xác nhận ưu đãi.
Cho các doanh nghiệp có dự án sản xuất công nghiệp hỗ trợ.
Theo dự thảo, mức cấp bù tranh lệch lãi suất là 3% một năm.
Với chính sách này, mỗi dự án được hưởng.
Chính sách hỗ trợ tín dụng một lần.
Trong cùng một giai đoạn.
Nếu dự án đó chưa được hưởng chính sách hỗ trợ tín dụng khác.
Từ ngân sách nhà nước.
Thời gian được nhà nước hỗ trợ tín dụng bằng thời hạn cho vay.
Nhưng tối đa không quá 10 năm kể từ ngày ký hợp đồng vay vốn.
Chính sách này áp dụng với các khoản vay ký thỏa thuận vay vốn.
giải ngân thực hiện đến hết năm hai nghìn hai mươi
Những thay đổi của chính sách này sẽ được kỳ vọng.
Sẽ tạo cú hích cho doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Tiếp cận nguồn vốn và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Hội đồng tiền lương quốc gia đã.
Nhóm họp phiên đầu tiên cách đây vài ngày.
Để bàn về tiền lương tối thiểu vùng áp dụng.
Cho năm 2024.
Tuy thống nhất việc phải tăng.
Nhưng vấn đề mức và thời gian tăng.
Thì cần phải xem xét thêm.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên Kinh tế Tiêu dùng.
Với đề xuất mức tăng lương tối thiểu vùng năm hai nghìn.
2024 là từ 5 đến.
Cơ bản nhiều thành viên trong Hội đồng tiền lương quốc gia.
Khi đón nhận thông tin này.
Người lao động thực sự phấn khởi.
Làm việc ở xí nghiệp này đã hơn 5 năm.
chị lành cũng như các khách hàng
Các công nhân khác ở đây mong chờ từng ngày.
Được tăng lương tối thiểu.
Bởi hiện giờ cũng có lúc chị phải vay tiền chi tiêu. Hiện nay thì chính phủ đã đề xuất tăng lương thì công nhân chúng tôi cũng rất là vui khi được tăng lương để tăng thu nhập cho.
Đời sống người lao động đang gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là trong hơn.
trong hơn một năm qua
Khi chỉ số giá tiêu dùng tăng cao.
Tuy nhiên, trong các yếu tố để xem xét điều chỉnh mức lương tối thiểu.
Thì khả năng chi trả của doanh nghiệp.
Cũng rất quan trọng.
Đây là cũng là trong cái tinh thần chung của.
Ban Trung ương chỉ đạo. Thì.
Về phía tập đoàn.
Cũng đã tăng lương.
Tăng lương cho công nhân.
Quỹ lương là 10%.
Và về phía xí nghiệp.
Cũng phải tăng thêm cái quỹ phúc lợi cho công nhân.
Nhưng mà đứng trước như thế thì.
Về phía doanh nghiệp cũng như là xí nghiệp.
rất là áp lực

Không còn cách nào khác.
Chỉ có cái là tổ chức sản xuất được tốt hơn.
Và đưa nhiều các cái công nghệ.
Cũng như là giảm thiểu những các cái phần mà.
Để cho tập trung được cái nguồn lực.
Để có thể tạo cho cái thu nhập công nhân được tốt hơn.
Công đoàn sẽ cùng với.
Các hiệp hội tổ chức khác.
Để thực hiện những cái thương lượng.
Giữa công đồng người lao động.
Với chính phủ, với doanh nghiệp.
Về cái mức lương tối thiểu.
Mức thu nhập cũng như là những cái chế độ.
Chế độ phúc lợi khác.
Mà người lao động.
Đã, đang và sẽ phải được hưởng.
Chắc chắn phải điều chỉnh lương.
Vấn đề là tăng lúc nào?
Mức tăng ra sao?
Chính vì vậy, chúng ta cần thêm thời gian để đánh giá.
Về các yếu tố tăng lương.
Do đó, Hội đồng Tiền lương Quốc gia sẽ họp.
Vào cuối quý 4 năm 2023.
Để bàn về lương tối thiểu vùng.
Nhằm làm sao hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp.
Và người lao động một cách tốt nhất.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Và du khách trong dịp cao điểm Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9.
Các hãng hàng không tăng cường các chuyến.
Trên tất cả các chặng bay nội địa và quốc tế.
Vietnam Airlines, Pacific Airlines và Vasco.
Sẽ cung ứng gần 400.000 chỗ.
Trên các đường bay nội địa.
Trong giai đoạn cao điểm.
Từ ngày 31 tháng 8 tới ngày năm tháng chín.
Tăng 15% so với cùng kỳ năm 2019.
Nhu cầu đi lại của người dân và du khách.
Phần lớn tập trung trên các đường bay.
Giữa Hà Nội, tp hcm và Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc.
Với đường bay quốc tế.
Các hãng mở bán hơn 155 chỗ.
tăng hơn hai lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
Các hãng hàng không khuyến nghị hành khách.
Chủ động đặt mua vé máy bay.
Dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Qua các kênh phân phối chính thức.
Để chọn khung giờ khởi hành và giá cả phù hợp.
Tết Trung thu đang đến gần.
Nhu cầu tiêu dùng các loại bánh kẹo.
Đặc biệt là bánh trung thu tăng đột biến.
Và bên cạnh các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Có uy tín, sản phẩm bảo đảm an toàn.
Thì cũng còn có một số tổ chức cá nhân.
Có hành vi lén lút đưa ra thị trường.
Một số loại bánh kẹo nhập lậu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế vừa có công văn.
Về việc tăng cường bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tết Trung thu năm 2023.
Cục An toàn thực phẩm đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc.
Trung ương, Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Ban quản lý an toàn thực phẩm các tỉnh.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Thanh tra kiểm tra việc chấp hành các quy định.
Của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Của các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh.
Thực phẩm trên địa bàn.
Trong đó tập trung ưu tiên các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh bánh trung thu, bánh kẹo, nước giải khát.
Thực phẩm truyền thống sản xuất.
Tại các làng nghề cơ sở nhỏ lẻ.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố.
Cục An toàn thực phẩm cũng yêu cầu.
Các đơn vị trong quá trình kiểm tra.
Kịp thời truy xuất thu hồi các sản phẩm.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Và công khai tên cơ sở, địa chỉ.
Loại sản phẩm vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nếu có dấu hiệu hình sự.
Đề nghị chuyển cơ quan công an.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi các thông tin kinh tế.
Đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị.
Sau sự cố sạt lở bờ kênh Thanh Đa.
Tại phường 25 quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Ủy ban Nhân dân thành phố vừa chấp thuận.
Phương án xây dựng kiên cố bờ kè 90 tỷ.
Thay thế công trình kè mềm hiện hữu.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Giao cơ quan thường trực phòng chống thiên tai.
Thuộc Ban Chỉ huy Phòng thủ dân sự.
Phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Cập nhật vị trí nêu trên.
Vào danh mục các vị trí sạt lở bờ sông.
Kênh, trạch đặc biệt nguy hiểm trên địa bàn.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Công bố theo quy định trước ngày 20 tháng 8.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cũng chấp thuận chủ trương xây dựng kiên cố.
Tuyến kè kênh Thanh Đa.
Đoạn 11 với chiều dài 478 m.
Thay thế công trình kè mềm hiện hữu.
Phạm vi giải tỏa mặt bằng là 10 m.
Tính từ đỉnh kè vào phía bờ.
Tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 90 tỷ đồng.
Để xây dựng bờ kè kiên cố.
Hệ thống thoát nước và khuôn viên cây xanh.
Không bao gồm chi phí bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Theo số liệu từ Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày 14 tháng 8.
Đơn vị đã cho trả lương hưu trợ cấp.
Bảo hiểm xã hội tháng đầu tiên.
Theo mức tăng mới cho hơn 203.000 người.
Đạt tỷ lệ 81.
Cụ thể, cơ quan bảo hiểm xã hội tp hcm.
Đã tiến hành chi trả lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Cho 203.695 người.
Trong tổng số 251.615 người.
Hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Mà cơ quan này phụ trách quản lý.
Đạt tỷ lệ 81.
Trong số đó, 100% người đăng ký.
Nhận chế độ qua tài khoản ATM.
Đã được cơ quan bảo hiểm xã hội thực hiện chi trả.
Với 73.104 người.
Đăng ký nhận lương bằng tiền mặt.
Cơ quan bảo hiểm xã hội.
Đã thực hiện chi trả cho 25.586 người.
Với hình thức chi trả bằng tiền mặt.
Người hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Có thể đến địa điểm đăng ký nhận lương hưu.
Để nhận lương hưu tháng 8.
Từ ngày 14 tháng 8 đến hết ngày 25 tháng 8.
Trong kỳ chi trả này.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội chi lương hưu tháng 8.
Theo mức lương mới.
Đồng thời thực hiện tri trả phần chênh lệch tăng thêm.
Chưa lĩnh của kỳ lương hưu tháng 7 cho người hưởng.
Trong 2 năm học.
Năm 2021 đến năm 2025.
Vào năm 2022 đến năm 2023.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chi 2.280 tỷ đồng.
Để hỗ trợ học phí cho trẻ mầm non.
Học sinh phổ thông công lập.
Ngoài công lập.
Và học viên giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Hỗ trợ học phí cho trẻ mầm non.
Học sinh phổ thông công lập.
Ngoài công lập.
Và học viên giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh.
trong học kỳ một năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Với số tiền hỗ trợ 203 tỷ đồng.
Học kỳ 2 với số tiền 401 tỷ đồng.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Hỗ trợ với số tiền 1.676 tỷ đồng.
Đối với các đơn vị trực thuộc sở.
Số tiền hỗ trợ là 421 tỷ đồng.
Các đơn vị trực thuộc thành phố Thủ Đức.
Và 21 quận huyện.
Số tiền hỗ trợ là 1.254 tỷ đồng.
Trong đó công lập đã thực hiện cấp kinh phí.
Vào dự toán đầu năm.
Với số tiền 950 tỷ đồng.
Ngoài công lập thành phố Thủ Đức và 18 quận huyện.
Thực hiện số tiền 304 tỷ đồng.
Nhằm bảo đảm cấp điện an toàn.
Trong mùa mưa bão năm nay.
Tổng công ty Điện miền Nam.
Đã chủ động công tác ứng phó.
Triển khai diễn tập phòng chống lụt bão.
Và tìm kiếm cứu nạn trên địa bàn 21 tỉnh phía Nam.
Cụ thể, Tổng công ty Điện miền Nam.
Đã xây dựng và triển khai các phương án.
Bảo đảm cấp điện, kế hoạch ứng phó.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị chủ động ứng phó.
Với các sự cố do thiên tai gây ra.
Nhằm bảo đảm hệ thống lưới điện.
Tại khu vực 21 tỉnh phía Nam.
Được vận hành an toàn, ổn định.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Và sinh hoạt của người dân các địa phương.
Hiện ngành điện miền Nam đã hoàn tất công tác diễn tập.
Phòng chống lụt bão.
Và tìm kiếm cứu nạn tại năm khu vực trực thuộc.
Cũng như công tác diễn tập cấp tổng công ty.
Đồng thời tổ chức các đoàn kiểm tra.
Những vị trí sung yếu.
Các tuyến đường dây vượt sông.
Điểm giao chéo các tuyến giao thông trên bộ.
Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Israel.
Đã vừa khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện nhằm thắt chặt hơn nữa.
Quan hệ thương mại song phương giữa hai quốc gia.
Israel là một trong những đối tác.
Thương mại đầu tư quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Tại khu vực.
Đây cũng là quốc gia Tây Á đầu tiên Việt Nam.
Ký kết hiệp định thương mại tự do FTA.
Mở ra nhiều hơn nữa các cơ hội hợp tác mới cho hai bên.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Israel.
Đạt 785,7 triệu đô la Mỹ.
Và kim ngạch nhập khẩu của Việt Nam.
Từ Israel đạt 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Sắp tới đây.
Hai bên sẽ khai trương đường bay thẳng.
Rút ngắn khoảng cách, thúc đẩy giao lưu du lịch, giao thương.
Giữa hai bên. Today it's a long journey.
Điều đầu tiên chúng tôi đang thúc đẩy.
Để tăng cường hợp tác giao thương.
Là thực hiện hóa đường bay thẳng.
Điều này sẽ giúp việc kinh doanh trở nên dễ dàng hơn.
Chỉ mất 8 giờ từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sang Israel thay vì 13 giờ.
Tôi nghĩ đó là một điểm quan trọng.
Mà chúng ta nên làm vào cuối năm nay.
Israel đang xem Việt Nam.
Như một cửa ngõ để vào được khu vực ASEAN.
Thông qua Việt Nam.
Những công nghệ, những thành tựu đổi mới sáng tạo của Israel.
Sẽ vươn rộng ra cả khu vực châu Á.
Ra những nước mà hiện nay Israel chưa có nhiều cơ hội.
để dọn dãy
Để giao thương.
để tăng cường hợp tác giao thương
Là trung tâm kinh tế văn hóa du lịch lớn nhất cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh là thị trường tiềm năng.
Cho rất nhiều doanh nghiệp ở Israel.
Thành phố kỳ vọng từ đây.
Sẽ có thêm nhiều cơ hội.
Để doanh nghiệp hai bên gặp gỡ trao đổi thông tin.
Tìm kiếm đối tác tin cậy.
Góp phần thắt chặt và phát triển mối quan hệ thương mại Việt Nam và Israel.
Thì chính quyền thành phố của chúng tôi.
Rất quan tâm.
Và mong muốn được thúc đẩy.
Quan hệ hợp tác với các đối tác Israel.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực.
Mà ngài Bộ trưởng vừa đề cập.
Tại cái buổi gặp gỡ.
Ông Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Như là kinh tế số.
Phát triển khoa học.
Nông nghiệp công nghệ cao.
Quản trị đô thị.
Năng lượng tái tạo, vân vân.
Tính đến hết tháng 7 năm nay.
Israel có 40 dự án FDI tại Việt Nam.
với tổng vốn đầu tư 140 triệu đô la Mỹ.
Xếp thứ 47.
Trong tổng số 148 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đầu tư vào Việt Nam.
Hiện nay, hai nước đang phấn đấu.
để nâng kiếm ngạch thương mại song phương
Đạt mục tiêu 3 tỷ usd trong thời gian tới.
Để tương xứng với tiềm năng và thế mạnh.
Của hai bên.
Nằm trong đề án thúc đẩy doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia trực tiếp các mạng phân phối.
Nước ngoài đến năm hai nghìn.
Đã được Thủ tướng Chính phủ duyệt.
Bộ Công Thương đang thúc đẩy.
Các chương trình đẩy mạnh xuất khẩu hàng hóa.
Thông qua kênh bán lẻ nước ngoài.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Mỗi tháng doanh nghiệp này xuất khẩu khoảng 75 tấn chanh.
Sang Thái Lan và Singapore.
Các sản phẩm từ chanh tươi cho đến chế biến sâu.
Của công ty đều được bán qua hệ thống.
Siêu thị Go, Top Market.
Giá trị từ quả chanh cũng vì thế.
Mà tăng hơn 20% so với việc bán trong thị trường nội địa.
Mở rộng thị trường xuất khẩu.
Thông qua các kênh bán lẻ hiện đang.
Xu hướng mà các doanh nghiệp trong nước áp dụng.
Ở thời điểm hiện tại.
Có hệ thống phân phối sẵn.
Người ta làm mình bán như vậy.
Nó sẽ dễ hơn và nó an toàn hơn.
Tỷ lệ mà cái hàng chanh không hạt và.
Mà tôi đang xuất khẩu á.
Là nó chiếm khoảng.
Trên tổng cái sản lượng.
Việc xuất khẩu hàng Việt Nam.
Thông qua hệ thống mạng lưới phân phối.
Của các tập đoàn bán lẻ nước ngoài.
Là một kênh xuất khẩu hiệu quả, bền vững.
Với sự hỗ trợ của các tập đoàn phân phối.
Bán lẻ hàng đầu thế giới.
Các sản phẩm chất lượng cao của Việt Nam.
Từ nông sản, thực phẩm.
Tới đồ gia dụng, nội thất, dệt may.
Đã tới tay hàng triệu người tiêu dùng.
Thông qua hệ thống phân phối chạy khắp trên toàn thế giới.
Theo số liệu từ Bộ Công Thương cho thấy.
Hiện hàng Việt xuất khẩu qua chuỗi bán lẻ.
Nhật Bản Aeon đạt 250 triệu đô la Mỹ.
Trên một năm.
triệu đô la Mỹ trên một năm.
Qua chuỗi Go và Top Market Thái Lan.
Một số siêu thị khác như.
Cũng đạt từ vài triệu.
Đến vài chục triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Các hệ thống này đều có kế hoạch tăng trưởng.
kim ngạp xuất khẩu hàng hóa mười mười năm
Trên một năm.
Vừa rồi Central Retail tại Việt Nam.
Đưa một container hàng hóa đi Cộng hòa Séc.
Đó là bước đầu thành công để đi châu Âu.
Mình cũng cố gắng liên hệ.
Với vài công ty Nhật Bản nữa. Để mình có thể đi Nhật Bản nữa.
Hệ thống thương vụ của chúng tôi.
Ở tất cả các nước trên thế giới.
Thì cũng đều vào cuộc.
Để tư vấn cho các doanh nghiệp.
Liên kết với nhau để cùng sản xuất ra các cái sản phẩm.
Rồi là liên kết với nhau.
Để mỗi một doanh nghiệp.
Làm một cái công đoạn.
Trong cái tổng thể cái chuỗi cung ứng đó.
Định hướng cho giai đoạn tiếp theo của đề án.
Bộ Công Thương sẽ tiếp tục nỗ lực phát triển.
Mạng lưới các đối tác chiến lược của đề án.
Đặc biệt là các hãng phân phối bán lẻ.
Đang có hiện diện tại Việt Nam.
Hoặc quan tâm tới chuyển dịch chuỗi cung ứng.
Sang thị trường Việt Nam.
Phối hợp với các hiệp hội ngành hàng.
Các địa phương lựa chọn đội ngũ doanh nghiệp nòng cốt.
Để đưa vào hỗ trợ trong các hoạt động của đề án.
Nghiên cứu, xây dựng, đề xuất.
Những chính sách phù hợp.
Thúc đẩy các doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia vào hình thức xuất khẩu trực tiếp.
Nhiều tiềm năng này.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo